Từ tối ngày hôm qua mùng 2 tháng 9 đến ngày hôm nay, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có mưa lớn kéo dài.
Khiến nhiều tuyến đường bị ngập sâu trong nước, gây chia cắt và cô lập cục bộ.
Nước sông Sepol dâng cao khiến nhiều nơi bị cô lập cục bộ.
Tại huyện miền núi Đắc Rông, mưa lớn cũng đã gây ngập, chia cắt tại cầu tràn Ba Lòng và một số điểm sạt lở trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Tà Long và Húc Nghì.
Thị trấn Lao Bảo đã tiến hành sơ tán được gần 100 hộ dân với trên 200 nhân khẩu sống ở vùng trũng thấp.
Chính quyền địa phương đang tiến hành cắt cử lực lượng chốt chặn để cảnh báo và hỗ trợ người dân.
Hiện nay lũ trên các sông ở Quảng Trị đang lên.
Dự báo trong thời gian tới, trên địa bàn sẽ tiếp tục có mưa to và mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra sạt lở tại các vùng núi ven sông các huyện Vĩnh Linh, Hướng Hóa, Đắc Rông, Cam Lộ.
Cũng như ngập úng tại các xã vùng trũng thấp của huyện Triệu Phong và Hải Lăng.